Tuy nhiên, mọi chuyện bắt đầu từ việc một cậu bé 15 tuổi đang chơi đàn violon tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Thì lực lượng chức năng hỏi giấy phép, yêu cầu dừng biểu diễn.
Vụ việc được đưa lên mạng xã hội tạo ra làn sóng tranh cãi.
Trước vấn đề này, cơ quan quản lý khẳng định.
Việc em bé đánh đàn violon trên hồ thì cũng đã rất nhiều báo chí nói.
Nhưng mà thực tế thì chúng tôi không hề cấm đoán những cái trường hợp biểu diễn như thế.
Nhưng chúng tôi chỉ không khuyến khích xin tiền ở trên hồ dưới mọi.
Từ sự việc trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giao cho Ủy ban quận Hoàn Kiếm.
Xây dựng dự thảo quy chế và nội quy quản lý không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận.
Với mục đích chấn chỉnh những sự việc lộn xộn về biểu diễn tự phát trong thời gian qua.
Cũng như để quản lý tốt hơn không gian này trong thời gian tới.
Qua thực tế, các cái hoạt động của không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Thì từ đó cơ quan soạn thảo mới có những cái thực tế để mà đưa những cái ý kiến.
Vào cái soạn thảo cho nó sát thực với những cái diễn biến thực tế trên hồ.
Dự thảo quy chế và nội quy quản lý không gian đi bộ Hồ Gươm có 4 chương, 25 điều.
Trong đó điều 6 quy định cụ thể các tổ chức, cá nhân khi có nhu cầu tổ chức hoạt động.
Phải được sự đồng ý bằng văn bản của cơ quan có thẩm quyền và thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã cấp được 94 thẻ hoạt động văn hóa nghệ.

Các tổ chức, cá nhân tham gia tại không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình với phương án này. Phố đi bộ người ta cấp cho một cái giấy, một cái thẻ để hoạt động chung. Nhưng mà vì cũng có nhiều cái đợt họa sĩ ra cho nên là cái việc cấp thẻ nó cũng không có quy củ lắm, nó từng đợt từng đợt. Thì lên cấp thẻ, xin cấp thẻ thì là tôi nghĩ là nó cũng mất thời giờ đó. Giấy phép đi.
Cho Hà Nội đi mất cái tự do của nó. Nó là sự thú vị của Hà Nội. Theo tôi là đừng có cái gì quá đà, hãy giữ cho nó những cái tuyệt vời nhất như thế này là đủ rồi.
Một khung cảnh ngày cuối tuần, những con người tuyệt vời, những cảm xúc thật tuyệt vời.
Còn có tìm ở đâu ra được nữa.
Tất nhiên, một không gian văn hóa như không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Không thể thiếu các hoạt động nghệ thuật với các điểm biểu diễn được thành phố bố trí.
Tại nhà bát giác trước cửa rạp công nhân.
Khu vực đối diện đền Bà Kiệu, quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Trước cửa trung tâm thông tin Hồ Gươm, khu vực tượng đài Vua Lê.
Thì bên cạnh đó vẫn còn xuất hiện những điểm biểu diễn tự phát như thế này.
Với lối nghĩ đơn thuần đem lại niềm vui, sự giải trí cho mọi người vào dịp cuối tuần.
Nên các thành viên trong nhóm tự chọn địa điểm.
Tự góp chút kinh phí để duy trì hệ thống loa đài phục vụ mọi người.
Bản thân mình cũng đi du lịch nhiều nơi.
Thì thành ra mình nghĩ là cái trung tâm thủ đô thì để cho kiểu như các nơi đổ về.
Thứ hai là cho khách du lịch quốc tế người ta đến chơi thì người ta có một cái sân chơi.
Thì thành ra nó vui vẻ thì mình muốn mình tổ chức ra.
Thành ra là anh em tất cả mọi người đều yêu quý thì ủng hộ.
Mọi người đến đông vui lắm, ngày nào cũng cứ tối cuối tuần là mọi người tập trung về đây.
Đây không phải là trường hợp duy nhất có hoạt động biểu diễn tự phát.
Tại không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, khu vực này thu hút rất nhiều cá nhân.
Nhóm nhạc đến hoạt động.
Tự phát. Đa phần các cá nhân, nhóm nhạc tổ chức biểu diễn tự phát.
Đều đặt hộp quyên góp tiền tùy vào lòng hảo tâm của khách.
Thậm chí cả những người nước ngoài cũng tham gia biểu diễn.
Và chỉ riêng hành động đó thôi cũng gây ra nhiều ý kiến khác nhau trong dư luận.
Em thấy như vậy giống như là mình ủng hộ thôi.
Tại vì cái này cũng công người ta ra đánh mà, chỉ là ủng hộ thôi.
Cô thấy là như thế là không lên.
Bởi vì sau những cái tuần đi làm vất vả.
Nghỉ ngơi để mọi người đi.
Này gọi là chỗ thư giãn, đã là thư giãn là thư giãn hoàn toàn luôn.
Chứ lại còn có những cái chỗ để tiền thế.
Để những người người ta để có điều kiện ta để được không sao.
Người điều kiện ta không để được, làm ta suy nghĩ.
Làm như thế nào để cho cái điều đó.
Nó không bị phản văn hóa và nó có thể chấp nhận được.
Thì đấy là một cái bài toán vô cùng là khó khăn đối với nhà quản lý.
Như tôi tìm hiểu.
Thì ví dụ như là ở đường phố của Paris ấy,
Mọi người cũng không có được quyền là dở ra đưa cái mũ ra để xin tiền đâu.
Vì vậy mà các nghệ sĩ đã lách ra bằng một cách là mở cái bao đàn ra.
Để trong cái khu quy định đó.
Và mọi người thì thả cái đồng tiền lẻ vào đấy.
Những người nghệ sĩ mang nghệ thuật âm nhạc đến gần hơn với công chúng là một nét đẹp.
Nhưng làm sao để việc đó trở thành nét văn hóa đối với người dân và khách du lịch?
Cũng như các cơ quan quản lý nhà nước phải hành xử như thế nào.
Để phát huy những giá trị nghệ thuật lành mạnh nơi công cộng.
Góp phần phát triển, thu hút du lịch mới là điều thiết thực cần đặt ra trong bối cảnh hiện nay.
Quận thì cùng với cả Sở Văn hóa Thể thao thì cũng đang cố gắng.
Tuy nhiên trên thực tế chưa thể kiểm soát được hết.
Bởi chúng ta cũng còn đang chờ chính thức cái quy chế được ban hành.
Đấy cũng là một cái căn cứ mà chúng tôi cũng suy nghĩ rằng tất cả những cá nhân hay tổ chức.
Khi tới tham gia các hoạt động trong không gian công cộng sẽ phải lưu ý để chúng ta thực hiện cho tốt.
Tránh những trường hợp như vừa rồi đã xảy ra trong không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Hoạt động biểu diễn cần phải được quản lý, đó là điều đương nhiên.
Nhưng quản lý như thế nào cho đúng quy định của pháp luật?
Và tạo điều kiện tốt cho nghệ sĩ hoạt động biểu diễn lành mạnh nơi công cộng.
Hình thành nên nét đẹp văn hóa, phục vụ công chúng trong nước lẫn du khách nước ngoài.